câu hỏi cuối mà chúng tôi xin được gửi đến bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về phương pháp điều trị căn bệnh viêm